Mở đầu với những tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một vụ vận chuyển hơn 1 tấn pháo các loại. Qua công tác trinh sát, Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện Nguyễn Văn Lương, sinh năm 1992, ở xã Đình Chu, huyện Lập Thạch, có biểu hiện buôn bán pháo nổ trái phép. Công an huyện đã triển khai lực lượng bám sát đối tượng trong nhiều ngày. Đến ngày 21 tháng 12 vừa qua, đã bắt quả tang đối tượng Lương đang vận chuyển trái phép hơn 1 tấn pháo các loại, gồm 1.
Quả pháo trứng có trọng lượng gần 30 kg, hơn 1 tấn pháo hoa giàn. Bước đầu đối tượng khai nhận mua số pháo trên từ Hà Giang về Vĩnh Phúc để tiêu thụ trong dịp Tết.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức tiêu hủy hơn 3.000 vũ khí công cụ hỗ trợ đã được lực lượng chức năng thu giữ và người dân tự nguyện giao nộp trong năm 2000.
Lực lượng chức năng đã dùng cưa máy cắt vụn hơn 450 khẩu súng các loại, hơn 2.400 vũ khí thô sơ gồm dao, lê, mã tấu để bảo đảm số vũ khí đó.
Không thể sử dụng được nữa.
Số vũ khí và công cụ hỗ trợ trên được Công an tỉnh Đồng Nai vận động nhân dân giao nộp và qua công tác tổng kiểm tra trong năm 2019.
Ngoài ra, trong năm 2019, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận thu 108 lựu đạn, 2 quả bom, 44 kíp nổ, 28 dùi cui điện, 5.331 viên đạn các loại.
Đối với các loại lựu đạn, kíp, thuốc nổ, đạn bộ binh, công an các cấp đã chuyển giao cho quân sự cung cấp tiếp nhận, thanh lý, tiêu hủy theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với nhóm 3 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Ba đối tượng gồm Trần Văn Biên, Nguyễn Văn Công và Nguyễn Văn Anh cùng trú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, Công an huyện Việt Yên nhận được đơn của một số bị hại trình báo về việc bị các đối tượng là nam giới đi xe máy Exciter áp sát và cướp giật tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện nhanh chóng điều tra xác minh và dựng lên chân dung nhóm cướp giật trên bao gồm 3 đối tượng và nhanh chóng bắt giữ khi chúng đang bán số tài sản cướp được cho một cửa hàng điện thoại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do không có công ăn việc làm, lại nghiện ma túy tổng hợp nên Công, Biên và Văn Anh bàn nhau đi cướp giật tài sản, sau đó bán lấy tiền mua ma túy.
Tính từ tháng 6 đến nay, các đối tượng khai nhận đã gây ra gần 20 vụ cướp giật trên địa bàn.
Để chủ động hơn trong việc phòng chống và giảm thiểu thiệt hại, tử vong do thiên tai gây ra, vào sáng qua tại trường trung học cơ sở Thái Văn Lung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi diễn tập thoát nạn và sơ cấp cứu với sự tham gia của đông đảo giáo viên và các em học sinh.
Tình huống giả định là một trận bão lớn, mưa to kèm gió giật mạnh liên hồi đã làm mái tôn bị thổi bay, cây cối và biển quảng cáo gãy đổ.

Thiệt hại khi sự cố xảy ra trong thực tiễn. Thưa quý vị, thành phố Hải Phòng hiện có một khu kinh tế, 19 khu công nghiệp, 15 cụm công nghiệp với 405 dự án đầu tư, thu hút số lượng lớn công nhân cùng các chuyên gia nước ngoài đến làm việc và tạm trú.
Do đó, việc bảo đảm an ninh trật tự trong các khu công nghiệp trọng điểm này thì luôn được công an thành phố Hải Phòng chú trọng, nhất là đấu tranh chấn áp tội phạm trộm cắp, cướp giật vốn diễn ra phức tạp.
Đặc biệt là trước thềm năm mới 2020. Sau đây là ghi nhận tại khu công nghiệp Tràng Duệ, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Vụ phạm pháp hình sự, 35 vụ tệ nạn xã hội, trong đó có tới 15 vụ ma túy, đặc biệt các vụ trộm cắp tài sản lên tới 25 vụ.
Đó là con số các vụ án đã được khám phá trên địa bàn khu công nghiệp Tràng Duệ, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng trong năm vừa qua.
Trong năm 2019 là chúng tôi đã xác lập được 15 chuyên án, khởi tố điều tra được 35 vụ.
Trong đó có những vụ mà chúng tôi đã xác lập chuyên án bắt được 20 kg ma túy.
trong đó có vụ chúng tôi đã sát lập đối với đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đối tượng đ
Bộ Xây dựng vừa có báo cáo về kết quả kiểm tra tình trạng đường ống truyền tải nước sạch sông Đà gửi Văn phòng Chính phủ.
Báo cáo nêu rõ, nguyên nhân đường ống nước sông Đà nhiều lần bị sự cố chính là do chất lượng ống được sản xuất không đồng đều.
Các mẫu ống được thử nghiệm hầu hết không đạt độ cứng vòng, bề mặt bị xước và có khuyết tật đã tạo ra những điểm sung yếu.
Từ khi vận hành khai thác tháng 4 năm 2009 đến nay, đường ống nước sông Đà đã có khoảng 30 lần bị sự cố rò rỉ, vỡ ống gây mất nước trên diện rộng.
Bộ Xây dựng đề nghị Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà đẩy nhanh thực hiện dự án đầu tư xây dựng giai đoạn 2 nhà máy nước sạch sông Đà.
Trong đó ưu tiên xây dựng tuyến ống truyền tải giai đoạn 2, vật liệu ống cần phải đảm bảo các quy chuẩn tiêu chuẩn kỹ thuật và chất lượng.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, các đoàn tàu được kiểm định từ tháng 9 năm 2018 đến nay đã hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận kiểm định tạm thời cho các đoàn tàu nhằm phục vụ vận hành thử hệ thống.
Giấy chứng nhận kiểm định chính thức sẽ được cấp sau khi kết thúc vận hành thử.
Và được tổ chức đánh giá độc lập về an toàn đường sắt đô thị cấp giấy chứng nhận an toàn cho hệ thống đường sắt này.
Tuy nhiên, do tổng thầu chưa đáp ứng được các điều kiện cần thiết nên công tác vận hành thử vẫn chưa được diễn ra như kế hoạch.
Quy định về kiểm tra, nghiệm thu toa xe khi sản xuất, lắp ráp và nhập khẩu, bao gồm 23 hạng mục kiểm tra ở trạng thái tĩnh và có cấp điện kiểm tra vận hành trên tuyến.
Sáng qua, Công an tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ khởi công xây dựng công trình cầu Cổ Phúc bắc qua sông Hồng tại huyện Trấn Yên.
Công trình có tổng mức đầu tư 330 tỷ đồng, được thiết kế vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép.
Dự ứng lực gồm 6 nhịp dài khoảng 400 m, rộng 12 m.
Đây cũng là cây cầu đầu tiên nối hai bờ sông Hồng được đầu tư xây dựng trên địa bàn huyện Trấn Yên.
Mở ra cơ hội thông thương kết nối các xã hữu ngạn sông Hồng của huyện Trấn Yên với trung tâm huyện.
Cũng như các địa phương trong khu vực Tây Bắc, góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông của huyện Trấn Yên nói riêng và tỉnh Yên Bái nói chung.
Qua đó góp phần đẩy nhanh phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhiều cựu chiến binh của đồng bào huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã thể hiện hành động cao đẹp của mình.
Đó là sẵn sàng hiến hàng nghìn mét vuông đất quý giá để địa phương xây dựng trường học, mở đường phục vụ sự nghiệp phát triển quê hương.
Gia đình cựu chiến binh Đinh Văn Canh ở thôn Nước Tang, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Kinh tế gia đình không phải khá giả.
Canh luôn phát huy bản chất của người lính, bộ đội Cụ Hồ.
Khi địa phương cần mở đường về thôn, đi qua vườn cây của gia đình, không chút ngần ngại.
Ông Canh đã hiến hàng nghìn mét vuông đất, tạo điều kiện cho người dân trong thôn có đường giao thông thuận lợi, làm ăn cùng phát triển.
Dân nhà nước cũng làm để có quyền lợi của bà con ở đây là có đường đi to, đường to, đường nhỏ là thuận lợi để con cháu mình đi học sướng, có xe mình đi sướng là có kinh tế. Cựu chiến binh Đinh Văn Tùng ở xã Sơn Bua xót xa khi thấy trẻ em phải đi học khá xa.
Ông đã chủ động hiến gần 1.000 m hai đất để xây dựng điểm trường ở thôn, thuận tiện cho các em học tập.
Không chỉ thế, khi nhà nước có chủ trương xây dựng nhà sinh hoạt cộng đồng hay mở đường nông thôn, đường dân sinh trên diện tích đất của ông.
Ông Tùng tiếp tục sẵn lòng tham gia hiến hơn 500 mét vuông đất để xây dựng công trình.
Điều đáng nói là khi biết có công trình xây dựng trên diện tích đất ấy.
thì nhiều người hỏi mua, nhưng ông không bán mà chỉ để hiến cho nhà nước xây dựng những công trình phục vụ việc học tập, sinh hoạt và phát triển đời sống cho người dân. Thấy tôi hiến đất là tương đối cũng rất là nhiều, nên là họ làm theo là rất là có hiệu quả. Trong đó là một số hội viên là trong này là 15 hộ là họ cũng đã làm hiến đất cho các công trình để người ta làm, để phục vụ cho xã hội, phục vụ cho đời sống bà con.
Sơn Tây đang tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Để sớm thực hiện thành công các tiêu chí đòi hỏi sự đồng thuận, chung tay góp sức của cộng đồng.
Trong đó, việc hiến đất để xây dựng các công trình hạ tầng phục vụ sự phát triển quê hương là cần thiết.
Việc gương mẫu hiến đất của các cựu chiến binh và những người uy tín trên địa bàn huyện Sơn Tây trong những năm qua là đáng phát huy.
Đến giờ này người ta thấy thành công là đường làng ngõ xóm sạch sẽ, xe đi lại rất đàng hoàng.
Và cuộc sống của nhân dân giao lưu rồi văn hóa và cũng đi lại cũng rất thuận tiện.
Đây là một cái điểm nhận thức tốt về vấn đề hiến đất phục vụ cho công trình xây dựng nông thôn mới của huyện Sơn Tây.
Trong đó có sự đóng góp tích cực và hùng mạnh của cựu chiến binh.
Các cựu chiến binh ở Sơn Tây khi tham gia hiến đất hay thực hiện các phong trào đều trên tinh thần tự nguyện cống hiến.
Xuất phát từ lợi ích chung của cộng đồng dân cư.
Với những việc làm ấy.
Các cựu chiến binh ở Sơn Tây được mọi người dân đồng tình ủng hộ.
Và đã được chính quyền các cấp ghi nhận với các danh hiệu cao quý.